Một dân tộc bản địa ít người của người Việt đang sinh sống tại vùng núi cao tỉnh Lai Châu.
Một dân tộc mà nhân khẩu chỉ vỏn vẹn gần 4.000 người nhưng lại sở hữu những nghi lễ.
Những phong tục tập quán sinh hoạt văn hóa hết sức độc đáo.
Đó là dân tộc nào? Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình ngay sau đây của chúng tôi.
họ là dân tộc mạng một trong năm mươi bốn dân tộc anh em sinh sống ở việt nam
theo chuyện kể dân gian tây bắc
Dân gian Tây Bắc thì xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn ngày nay là vùng đất tổ xưa kia của đồng bào Mảng.
Vậy nên không có gì ngạc nhiên khi Nậm Nhùn cũng là huyện có người Mảng tập trung sinh sống nhiều nhất.
Dân tộc Mảng là một trong những 11 dân tộc ở trên địa bàn huyện.
Với nhiều cái nét đặc sắc như có nhiều cái phong tục tập quán.
Như tục lệ xăm cằm này là một trong những tục lệ là khá là nổi đối với lại đồng bào dân tộc người Mảng.
Rồi là thể hiện qua các nét trang phục của bà con dân tộc.
Rồi là cái nếp sống của bà con.
Về cơ bản là dân tộc Mảng là một dân tộc có tính cộng đồng rất là cao.
Với những cái đặc trưng đó thì trong những năm vừa qua.
Ủy ban nhân dân huyện Nậm Nhùn nói chung và phòng văn hóa nói riêng.
Cũng tổ chức các hoạt động để gìn giữ các nét đặc trưng của văn hóa dân tộc Mảng.
Thường niên là hàng năm là chúng tôi tổ chức.
Cái ngày hội văn hóa thể dục thể thao hàng năm.
Thì tại đây là quy tụ 11 đồng bào dân tộc về để thể hiện những cái nét đặc trưng.
Trong đó có đồng bào dân tộc Mảng.
Để làm sao cho đồng bào dân tộc Mảng là một trong những dân tộc đặc sắc của huyện Nậm Nhùn chúng tôi.
Người Mảng ngoài công việc lên nương làm rẫy.
Thì họ còn giỏi nghề đan lát.
Đã có một thời, hầu hết các vật dụng trong gia đình.
Đều được các.
Thành viên trong nhà tự tay làm nên.
Ngày nay, nghề đan cũng dần mai một.
Chỉ còn những người già trong bản thương tiếc nghề là đang cố gắng truyền lại cho con cháu.
Vậy nên trong những câu chuyện đêm đêm của ông Lò Văn Chấm.
Kể cho con cháu nghe về tích lập làng, lập bản.
Còn là câu chuyện về nghề đan lát truyền thống đã gắn với người Mảng từ xưa đến nay.
Trước kia về cái nghề dân tộc Mảng đan lát thì có ông già cụ già nó dạy cho.
Thế là thứ nhất là đan về cái mẹt.
Thứ hai là đan cái cót để mang ra bán.
Cái nghề này có người không làm được.
Thế những người nào nó mà biết làm đấy.
Nhưng mà nó cũng học hỏi thì cũng chẳng làm được.
Tôi cũng có cố gắng là tuyên truyền cho các cháu.
Với các con đấy thì cố gắng làm tạo mọi điều kiện là đấy phải chịu khó vào cái ngành chuyên môn của mình.
Đấy, thì lúc đấy thì mới đan được, mới làm được.
Nếu mà không chịu khó mà không học hành cái này thì không đan được thì là.
Coi như là không đan được đấy.
Phải chịu khó chịu khổ mà tập học hỏi.
Đấy, cái nghề đan lát của dân tộc.
Những câu chuyện về nghề đan.
Về sự tích làng bản cứ như vậy lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, để người Mảng dù đứng trước cuộc sống ngày càng đổi mới, vẫn biết nhớ về nguồn cội, nhớ về những phong tục làm nên nét riêng của tộc người.
Trong kho tàng truyền cổ dân gian của người Mảng, nổi tiếng nhất là truyền thuyết về tục xăm cằm.
Truyền rằng ngày xưa có đôi vợ chồng trẻ dân tộc Mảng sống với nhau rất hạnh phúc.
Hàng ngày họ vừa cùng nhau làm việc, vừa ca hát đùa vui, cuộc sống vợ chồng rất tâm đầu ý hợp.
Nhưng sau khi sinh hạ đứa con đầu lòng, người vợ bỗng dưng trái tính trái nết, hay cáu gắt vô cớ, đã thế lại tham ăn và lười nhác.
Nhiều hôm người chồng đi nương về, nhìn nhà cửa ngập ngụa, bếp núc lạnh lẽo, anh lấy làm buồn lắm.

Tâm sự của anh làm động lòng vị thần chăm sóc hạnh phúc, tên là Trừ Giảng.
Một lần Trừ Giảng hiện lên, bảo rằng người về lấy lá xanh cắm ở hiên nhà, rồi dùng kim chỉ khâu bớt mồm vợ lại, nó sẽ chăm chỉ làm.

Anh chồng nghe lời trừ giảng, lấy lá xanh cắm ở hiên nhà. Xong.

Cuối cùng, anh nghĩ ra một cách là dùng gai nhọn xăm quanh cằm.

Lá tràm ăn vào các vết gai châm như hình sợi chỉ khâu.
Ngay sau đó, người vợ trở nên chăm chỉ làm lụng, tính tình hiền thục.
Ăn ở tình nghĩa với chồng con.
Từ đấy, người Mảng có tục con gái đến tuổi cập kê, ai cũng phải xăm cằm.
Tập tục này nhắc nhở các cô gái về bổn phận làm vợ, làm mẹ của người phụ nữ.
Tuy nhiên, trải qua thời gian, đến nay tục xăm cằm chủ yếu.
Chỉ còn lưu lại trên gương mặt những người phụ nữ lớn tuổi.
Hiếm hoi lắm trong bản mới có người làm lễ xăm cằm.
Hôm nay, chị Lò Thị Tạo quyết định làm lễ xăm cằm sau khi về nhà chồng.
Người phụ nữ thực hiện nghi lễ này là bà Lò Thị Liên.
Người duy nhất trong bản còn biết cách xăm.
Trước đây, mực dùng để xăm cằm được làm từ lá tràm trong rừng.
Nhưng bây giờ để cho tiện, người ta dùng loại mực xăm mua sẵn để thực hiện.
Sau khi đã chuẩn bị xong mực xăm, chỉ và kim.
Những người thực hiện lễ xăm cằm sẽ để chị Lò Thị Tạo nằm trên giường.
Có hai người làm nhiệm vụ giữ tay chân.
Bởi việc xăm cằm thường diễn ra khá lâu và rất đau.
Đầu tiên, bà Lò Thị Liên sẽ dùng sợi chỉ.
Nhúng vào mực và in lên khuôn mặt người được xăm cằm.
Các hình thù kỳ lạ.
Có người cho rằng đây là hình con rồng, chim muông, con bướm hay bông hoa.
Như một cách trang điểm độc đáo của phụ nữ dân tộc Mảng.
Sau đó, dựa vào hình vẽ này, bà Liên sẽ dùng kim để xăm.
Có lẽ việc xăm cằm rất đau cũng là một lý do khiến phong tục này dần mai một.

Tục xăm cằm.

Mọi người thì đều giống nhau.
để xăm cầm chúng ta sẽ xăm cầm

Cứ người này dạy cho người kia.
Tôi cũng được các ông bà già dạy cho cách xăm cằm.
Dân tộc Mảng chúng tôi quan niệm phải xăm cằm thì mới đẹp.
Đó là cách làm đẹp thôi.
Ngày xưa, phụ nữ Mảng từ 15 tuổi trở lên là phải làm lễ xăm cằm.
Nếu không xăm cằm, khi chết thành ma, ông trời sẽ phạt bắt ôm một cái cối thật nặng.
Nếu ông trời biết mình đã làm lễ xăm cằm thì sẽ được tha cho.
Trước đây, con gái xăm cằm mới được cho là đẹp.
Hiện nay, dù phong tục này không còn thịnh hành như xưa.
Nhưng mỗi khi một phụ nữ nào đó mất đi, trước lúc khâm liệm.
Thầy Mo bao giờ cũng lấy than vẽ quanh cằm như thầy đã xăm.
Để họ được thuận lợi về với thế giới bên kia.
Bởi người Mảng quan niệm phụ nữ không xăm cằm.
Khi chết đi, linh hồn sẽ không được siêu thoát.
Không thể vượt qua cổng nhà trời để nhập trở lại dòng họ.
Xăm cằm có thể nói là tục lệ kỳ bí nhất của người Mảng.
Gắn với sinh hoạt tín ngưỡng.
Chỉ cần nhìn vào hình xăm trên khuôn mặt, ta đã nhận ra đó là người Mảng.
Ngoài ra, một nét văn hóa khá đặc biệt nữa để phân biệt dân tộc Mảng với các dân tộc khác.
Đó chính là trang phục.
Trang phục của phụ nữ Mảng có nhiều nét giống với người Thái.
Họ cũng mặc áo cánh xẻ ngực và váy dài.
Mỗi chiếc áo đều được trang trí khá cầu kỳ các hàng cúc và họa tiết bằng bạc.
Tuy nhiên, nét độc đáo khác biệt trong y phục phụ nữ Mảng là tấm choàng quấn quanh thân.
Được cắt may bằng vải thô màu trắng.
Ở giữa và một phần viền tấm vải choàng thêu hàng chỉ đỏ với các họa tiết khác nhau.
Người phụ nữ Mảng thì phải có đấy, mặc áo mặc váy này, có áo có váy, có khăn choàng.
Xong này phải có cái khăn quấn chân nữa.
Áo người Mảng thì như tôi đang mặc đây thì cũng phải có cái đồng bạc, đồng xu để trang trí.
Đồng xu cũng phải có hai ba loại đồng xu.
Có hai ba loại đồng xu hương này.
Áo cũng tự cắt, tự khâu.
Xong thì mới trang trí.
Ví dụ là trang trí cái hoa văn ở đằng sau nữa.
Cái áo nghỉ mảng.
Nói về trang phục truyền thống của người Mảng.
Nếu mà không có cái khăn này choàng thì nó không phải là người dân tộc Mảng.
Lúc ban đầu là phải thêu.
Thêu xong thì thêu để thành cái hoa văn.
Thành cái hoa văn xong thêu xong.
Nó gọi là thêu đầy đủ hết các gọi là nguyên hoa văn của dân tộc đấy.
Truyền thống người Mảng đấy.
Thêu xong thì mới bắt đầu để choàng vào người.
Trang phục người Mảng dù không phải thêu thùa hoa văn cầu kỳ như của người Mông.
Nhưng vào lúc rảnh rỗi, những người phụ nữ trong bản lại cùng nhau thêu và may các bộ trang phục mới.
Để mặc trong các dịp đặc biệt.
Với các cô gái đến tuổi cập kê như Lò Me Phòng.
Thì trước những buổi đi chơi, hẹn hò với bạn trai.
Việc chuẩn bị trang phục là rất quan trọng.
Bên cạnh chiếc áo bắt mắt với các vật trang trí.
Thì tấm choàng màu trắng quấn ngang ngực rủ dài xuống.
Vừa thể hiện sự quyến rũ và kín đáo của người phụ nữ.
Ngoài ra, một bộ trang phục đầy đủ của phụ nữ Mảng còn có cả xà cạp cuốn chân.
Tuy nhiên, trong cuộc sống hàng ngày, người ta thường bỏ bớt đi để tiện cho công việc.
Với các chàng trai cô gái người Mảng.
Trang phục không đơn thuần chỉ là nét văn hóa riêng để nhận biết tộc người.
Mà quan trọng hơn, nó còn thể hiện sự đảm đang, khéo léo của người phụ nữ qua từng đường nét thêu thùa.
Và qua cả cách quấn tấm choàng trên bộ trang phục.
Từ xưa đến nay, người Mảng không có chữ viết riêng.
Cuộc sống lại thường du canh, du cư nên nền văn học nghệ thuật dân gian khá phong phú.
Và hầu hết là truyền miệng.
Người ta dạy cho nhau các câu dân ca, những làn điệu dân vũ.